Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban, đã chủ trì họp tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tham dự cuộc họp có các thành viên của tiểu ban, gồm các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính, cùng các đồng chí thành viên và thường trực tổ biên tập.